Liên quan đến vụ phá rừng chiếm đất tại tiểu khu 438A, xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm.
Các cơ quan chức năng của huyện Bảo Lâm và Chi cục Kiểm lâm Lâm Đồng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Vụ cây thông bị triệt hạ, cắt khúc rồi chôn lấp phi tang.
Tại hiện trường, các cơ quan chức năng đã tiến hành đo vẽ kiểm đếm, xác định lại diện tích rừng bị thiệt hại.
Và số cây trồng bị triệt hạ. Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày 16 tháng 7, sau khi tiếp nhận thông tin tố cáo của người dân, Chi cục Kiểm lâm Lâm Đồng.
Và cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm phát hiện có gần 400 lóng gỗ thông đường kính từ 17 cm đến 40 cm.
Dài từ 1 m đến 1,5 m bị cắt và trôn lấp dưới đất. Số thông bị triệt hạ và phi tang nằm trên diện tích.
Khoảng 2 hectare thuộc diện tích rừng được giao cho tổ cộng đồng dân cư thôn 4 xã Lộc Phú quản lý.
Theo thống kê vào cuối năm 2017 của cơ quan chức năng, đã có hơn 76 hectare bị lấn chiếm.
Để trồng cây nông nghiệp. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.